hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hôm qua, ngày 29 tháng 12, khoảng 5 xe thanh long vẫn túc tắc thông quan được.
Tuy nhiên, ông cho biết tình hình thông quan chung là cực kỳ khó khăn với tất cả các mặt hàng.
Không riêng gì thanh long do phía Trung Quốc siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Theo thông tin Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng, Lạng Sơn nắm được.
Chiều 28 tháng 12, tổng số xe thanh long chờ xuất trong bãi bảo nguyên là 462 xe.
Số xe thực hiện khai báo trở xuất là 48.
Đến trưa ngày 29 tháng 12, ông Võ Huy Hoàng, Chủ tịch Hiệp hội Thanh Long Bình Thuận cho biết.
Ước chừng 400 xe chở thanh long đã quay đầu khỏi cửa khẩu Hữu Nghị.
Đây là cửa khẩu đứng thứ hai về lượng thanh long xuất sang Trung Quốc, chiếm khoảng 5%.
Ông Hoàng nói, cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn, nơi 90% lượng thanh long đi sang Trung Quốc đã bị dừng thông quan trước đó.
Các doanh nghiệp sẽ thiệt hại khoảng 30% giá trị thương phẩm vì quyết định tạm dừng nhập khẩu của Trung Quốc.
Để phần nào bớt lỗ, số hàng hóa này sẽ được bán giá, không đóng bao bì tại Hà Nội với giá khoảng 2.500 đồng mỗi kg.
Tức chỉ bằng 10% của giá trị ban đầu hàng hóa tính cả bao bì.
Tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục thúc đẩy hội đàm, đàm phán với chính quyền phía bạn để tháo gỡ.
Hết ngày 28 tháng 12, lượng xe tồn tại ba cửa khẩu hữu nghị.
Tân Thanh và Chi Ma của Lạng Sơn là 3.838 xe, giảm 154 xe so với một ngày trước đó.
Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn cho biết nguyên nhân chính là do.
Thời gian chờ đợi lâu, các mặt hàng nông sản đã bắt đầu hư hỏng nên các doanh nghiệp.
Chủ hàng lựa chọn giải pháp quay đầu xe, chuyển tiêu thụ nội địa nhằm gỡ lại phần nào chi phí.
Một số xe chở mít, dưa hấu đã quay đầu về Hà Nội, bán giá rẻ để cố gắng vớt vát.
Tại một số điểm, mít Thái Tiền Giang được bán với giá 8.000 đến 15.000 đồng một kg.
Trong khi bình thường là 30 40 nghìn đồng một kg.
Giá mua tại vườn của các loại nông sản này ở miền Tây, Tây Nguyên cũng bị ảnh hưởng.
Khi rớt giá còn vài nghìn đồng một kg, như mít được thương lái mua với giá là 4 đến 5 nghìn đồng một kg.
Thay vì mười mười hai đồng một kg.
Dưa hấu thanh long từ 8 đồng một kg xuống còn 3 5 đồng một kg.
Trên thực tế, thời gian để giảm thiệt hại cho doanh nghiệp khi tìm đường tiêu thụ cho số thanh long này không có nhiều.
Bởi một quả thanh long từ lúc đóng thùng đến khi vận chuyển.
Đến tay người tiêu dùng chỉ duy trì được độ tươi ngon trong một tháng.
Trong khi trước đó, hàng hóa đã mất đến 3 ngày để đến được cửa khẩu.
Và một số ngày để chờ đợi thông quan.
Hơn một tháng nay, hàng hóa nông sản của Việt Nam xuất ra Trung Quốc.
đã bị ùn ứ kéo dài tại các cửa khẩu chính ở Quảng Ninh.
Lạng Sơn do nước này siết chặt các biện pháp chống dịch covid.
Một số nông sản như mít Thái, dưa hấu ở miền Tây, Tây Nguyên rớt giá chỉ còn vài nghìn đồng một kg.
Khi hàng sang Trung Quốc bị tắc vì ùn ứ ở các cửa khẩu ở phía Bắc.
Anh Hòa, chủ nhà vườn ở Long An cho biết.
Mới tuần trước, giá mít tại vườn được thương lái mua 10.000 đến 12.000 đồng một kg.
Nay rớt chỉ còn 4 5 nghìn đồng một kg.
Giá giảm quá mạnh nhưng việc bán ra cũng khá khó khăn vì thương lái ngại thu mua, anh Hòa nói.
Tình trạng tương tự cũng diễn ra tại Cần Thơ, sở hữu cả 1.000 cây mít Thái.
Anh Thanh cho biết cả vườn mít đã đến vụ thu hoạch nhưng giá bán chỉ khoảng 5 đồng một kg.
Nếu không bán nhanh, giá sẽ còn giảm nữa vì không có thương lái thu mua.
Với giá này, gia đình anh sẽ phải chịu lỗ nặng.
Đến nay, tình trạng xe container ùn ứ tại các cửa khẩu xuất đi Trung Quốc vẫn khá trầm trọng.
Nhiều thương lái phải đổ bỏ vì không tiêu thụ được.
Anh Thanh cho biết nhiều nông dân ở vùng sâu thậm chí phải bán giá mít xô tại vườn chỉ 2 đến 3 nghìn đồng một kg.
Các loại khác như dưa hấu, thanh long ở các tỉnh miền Tây và Tây Nguyên.
Cũng rớt giá từ 8.000 đồng xuống 3 đến 5.000 đồng một kg cho hàng xuất khẩu.
Chị Hải ở Con Tum, sở hữu hơn 1 hectare dưa hấu cho biết.
Cách đây 2 tuần, thương lái vào đặt cọc với giá tại vườn là 8.000 đồng một kg.
Do đó, khi có thông tin đóng một vài cửa khẩu và việc thông quan hàng sang Trung Quốc chậm.
Giá rớt chỉ còn 3.000 đồng một kg cho hàng xuất khẩu.
Chị Hải chia sẻ, với mức giá này, 1 hectare dưa hấu của tôi bị lỗ trên 50% chi phí đầu tư.
Tuy vậy tôi vẫn phải bán vì để lâu dưa sẽ bị hỏng.
Là thương lái chuyên mua nông sản tại các tỉnh Tây Nguyên.
Chị Mai cho biết cũng đang chịu cảnh lỗ nặng.
Thay vì vài chục tấn dưa hấu bán cho doanh nghiệp xuất khẩu sang Trung Quốc với giá tốt.
Nay chị chỉ tiêu thụ tại thị trường nội địa với mức 4.000 đồng một kg.
Theo các thương lái, rất khó để kiếm được thị trường thay thế Trung Quốc.
Bởi đây là nơi có sức tiêu thụ lớn nhất trong các thị trường xuất khẩu trái cây của Việt Nam.
Mặt khác, trước nay người trồng cũng quen với tiêu chuẩn sản xuất trái cây để xuất đi Trung Quốc.
Nên khi thị trường này bị tắc, trái cây cũng lâm vào cảnh được mùa mất giá.
Hiện nay, diện tích trồng nông sản của nhiều địa phương ở Việt Nam vẫn chưa được giám sát và quy hoạch tốt.
Nên tình trạng này khiến nông dân gặp nhiều khó khăn.
Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo.
Trong quý 1 năm 2022, sản lượng trái cây chính ở các tỉnh thành phía Nam là khoảng 1,6 triệu tấn.
Trong đó thanh long khoảng 297.000 tấn, chuối khoảng 250.000 tấn.
Xoài khoảng 244.000 tấn, mít khoảng 159.000 tấn, bưởi 144.000 tấn.
132.000 tấn và dứa là khoảng 127.000 tấn.